Thưa quý vị, trong 3 tuần đầu thực hiện kế hoạch tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về ma túy nồng độ cồn.
Từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 21 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã phát hiện hơn 9.300 trường hợp vi phạm.
Về nồng độ cồn và 83 người dương tính với ma túy.
Ngoài ra, thì cảnh sát giao thông cũng xử lý 171 trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Tổng số tiền cảnh sát giao thông phạt với các trường hợp là gần 49 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 7.721 trường hợp, tạm giữ 9.355 phương tiện.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục thực hiện có hiệu quả kế hoạch.
Nhằm ngăn chặn kịp thời các vụ tai nạn giao thông.
Thời gian gần đây xảy ra hiện tượng người dân sống ven quốc lộ 1A đoạn qua huyện Thạch Hà.
Tự phá rỡ tường hộ lan để tiện cho việc đi lại.
Đây là hành động hết sức nguy hiểm, gây nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Bên phải quốc lộ 1A theo hướng Bắc Nam, trên đoạn đường dài hơn 300 mét qua thôn Hòa Bình, xã Việt Tiến, huyện Thạch Hà.
Nhiều đoạn lan can làm bằng tôn lượn sóng bị người dân tháo ốc đấu nối.
Đặt sang một bên để máy móc vào đổ đất săn lấp mặt bằng phía trong.
Một số điểm khác gần đó, lan can đã bị dỡ từ trước để lấy lối ra vào các cửa hàng bán vật liệu xây dựng, máy móc nông nghiệp.
Nguyên nhân được người dân ở đây giải thích là do xã Việt Tiến chưa làm đường gom.
Khiến nhiều người đã đấu giá mua đất không thể cải tạo đất xây dựng công trình.
Vi phạm quy định về chở hàng quá tải khi tham gia giao thông, khi được cảnh sát giao thông yêu cầu dừng xe.
Thì tài xế lại tiếp tục lái xe, đẩy một cảnh sát giao thông khiến cảnh sát này phải chạy lùi trước đầu xe.
Sự việc xảy ra trên quốc lộ 1A hướng Ninh Bình, Thanh Hóa.
Ô tô đầu kéo biển kiểm soát 36C 08521 kéo theo rơ móc 36R 00686 do tài xế Lê Minh Hạnh điều khiển.
Có dấu hiệu chở quá tải nên lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng lại kiểm tra.
Khi thiếu tá Đặng Ngọc Hòa yêu cầu lái xe xuất trình giấy tờ và đưa xe về trạm cân tải trọng kiểm tra.
Tài xế Hạnh leo lên xe rồi bất ngờ đóng cửa lại, cho xe chạy tiến về phía trước.
Khiến thiếu tá Hòa bị đẩy đi lùi trên một đoạn đường dài.
Xe chạy được khoảng 5 km thì lực lượng chức năng mới dừng được xe và đưa về kiểm tra tải trọng.
Với các lỗi trên, lực lượng chức năng đã xử phạt số tiền 22 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 3 tháng đối với lái xe.
Vào khoảng 13 h ngày 23 tháng 8, trên quốc lộ 20, đoạn qua xã Tam Bố, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người đàn ông tử vong tại chỗ.
Chiếc xe tải mang biển kiểm soát 49C 49953 đang lưu thông trên quốc lộ 20.
Khi đến đoạn qua dốc Tam Bố thì xe bị mất lái, lao sang bên trái đường.
Đâm gãy đổ nhiều cây xanh và làm sập hơn 30 mét hàng rào của nhà dân.
Sau đó xe tải lật nghiêng trượt dài về phía trước, đâm vào một xe ô tô tải khác đang đỗ bên lề đường.
Lúc tai nạn xảy ra, ông Phạm Trường Sơn, 50 tuổi, đang đứng trên vỉa hè thì bị xe tải đâm trúng khiến ông tử vong tại chỗ.
Hai chiếc xe tải bị hư hỏng nặng.
Sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng công an đã có mặt phân luồng, điều tiết giao thông, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc trên.